Tính đến 18 h ngày 21 tháng 7, Việt Nam không ghi nhận thêm ca mắc mới.
Trong 396 ca mắc, đã có thêm 5 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca điều trị khỏi lên 365 ca.
Số ca còn đang điều trị là 31 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 11.088 người.
Trong đó, cách ly tập trung tại bệnh viện 111 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác 9.949 người.
Cách ly tại nhà và nơi lưu trú 1.028 người.